có kể cho họ nghe về việc đến nhà càng giúp chuyển đồ có khả năng y nắm được một số tình tiết mới
hôm mười bảy tháng mười là càng có tôi chở đi chuyển đồ dọn nhà trọ

nên tổ công tác xác định cần phải truy bắt nhanh nếu không hắn sẽ trốn sang địa phương khác hoặc vượt biên
chiều ngày ba mươi tháng mười năm hai nghìn mười tám bàn rượu nán đã nắm được thông tin
y từ quê lên thành phố rạch sơn

thì lãnh đạo phòng đã phân công là tổ chính sách chia làm ba mũi

Đối tượng Cao Văn Càng sinh năm 1997, ngụ tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, trở thành nghi can số 1.

thì lãnh đạo đã phân công là tổ chính sách chia làm bốn mũi

giờ chúng ta sẽ bắt đầu vận đề kế hoạch
tất cả những loại đối tượng càng này là xuất thân trong một